Sau khi xảy ra sự việc, thì lực lượng cảnh sát điều tra công an thành phố Hòa Bình đã có mặt tại hiện trường.
Và xác minh được hai nhóm đối tượng gồm 11 người trong vụ hỗn chiến trên.
Đồng thời tiến hành lấy lời khai các đối tượng liên quan và các trường hợp bị thương tích.
Hai nhóm đối tượng do Nguyễn Văn Dũng và Lưu Tuấn Anh cầm đầu.
Vụ hỗn chiến làm thiệt hại một số tài sản và gây thương tích cho hai người cùng trú tại thành phố Hòa Bình.
Qua khám nghiệm hiện trường, công an tp Hòa Bình thu được 13 viên bi sắt và một kiếm nhật.
Một kiếm tự chế, hai dao quắm, một dao phóng. Hiện công an tp Hòa Bình đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Vào khoảng 13 h 30 phút chiều ngày 9 tháng 9 tại xã Cư Kpang, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Đã xảy ra một vụ đuối nước thương tâm đã khiến cho hai mẹ con tử vong.
Hai nạn nhân được xác định là cháu Vừ Văn Thành, sinh năm 2011 và mẹ ruột là chị Lầu Thị Thào.
Trú tại xã Cư Kbang, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Thời điểm này chị Thảo và hai con là Vừ Thị Xua và Vừ Văn Thành ra ao nước cách nhà khoảng 800 mét để giặt quần áo.
Không may cháu Thành bị rơi xuống ao, chị Thảo nhảy xuống cứu con đã khiến cho hai mẹ con cùng tử vong.
Thông tin từ khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La cho biết đã tiếp nhận nhiều trường hợp nhập viện do bị ong đốt.
Các bác sĩ cảnh báo bị hoại tử vết ong đốt sẽ gây suy gan.
Suy thận, phải lọc máu hoặc dị ứng phản vệ đe dọa đến tính mạng của con người.
Chỉ tính từ tháng 7 đến nay, khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La đã tiếp nhận hơn 20 trường hợp nhập viện do bị ong đốt.
Đủ mọi lứa tuổi từ 2 đến 3 tuổi cho đến từ 60 đến 70 tuổi.
Nguyên nhân bị ong đốt chủ yếu đối với người lớn là do đi bắt ong.
Còn đối với trẻ em là do nơi học tập, vui chơi gần cây cối, chẳng may đụng chạm phải tổ ong nên bị đốt.
Vâng, thưa quý vị, ở vùng Tây Bắc nói chung thì tỉnh Sơn La nói riêng, nhộng ong được coi là một thực phẩm đặc sản, ngon, bổ dưỡng, lại có giá bán khá cao nên việc người dân mạo hiểm bắt ong để sử dụng hoặc bán thì khá là phổ biến.
Và với những nguy hại với sức khỏe, thậm chí đe dọa đến tính mạng khi mà bị ong đốt thì chúng tôi hy vọng việc đảm bảo an toàn cho bản thân trước loại côn trùng nguy hiểm này sẽ được người dân lưu tâm hơn.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 10 tháng 9.
Công an thành phố Hà Nội triển khai phương án phân luồng, hạn chế giao thông trong thời gian diễn ra hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm hai nghìn.
Thời gian hạn chế giao thông kéo dài tới ngày 14 tháng 9.
Các khung giờ bị giới hạn lưu thông là từ 6 giờ sáng đến 9 giờ sáng, 11 giờ cho đến 14 giờ 30 phút và từ 16 giờ đến 18 giờ các ngày từ mùng 10 tháng 9 đến ngày 14 tháng 9.
Hạn chế đối với các xe ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên chở.
Từ 500 kg trở lên, xe ô tô chở khách từ 25 chỗ trở lên, xe taxi, xe ô tô cá nhân, trừ các xe có phù hiệu bảo vệ, xe buýt, xe vệ sinh và xe giải quyết khắc phục sự cố.
Xe vận chuyển hành khách tuyến cố định hoạt động trên một số tuyến đường cụ thể như sau.
Phạm Hùng, đoạn từ Dương Đình Nghệ đến Trần Duy Hưng.
Đường gom phía bên trái và đường gom phía bên phải của đại lộ Thăng Long, đoạn từ Trần Duy Hưng đến Lê Quang Đạo.
Đường Đỗ Đức Dục, Miếu Đầm, Trần Duy Hưng, Nguyễn Chí Thanh.
Lê Quang Đạo và Lê Đức Thọ.
Thưa quý vị, trước tình trạng người dân có nhu cầu nhưng gặp nhiều khó khăn khi mà mua nhà.
Thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu công khai danh sách dự án, đồng thời tăng hạn mức cho vay mua nhà ở xã hội.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu Sở Xây dựng cung cấp danh sách các dự án đầu tư xây dựng nhà ở xã hội triển khai.
Trong giai đoạn 2018-2019 và những năm tiếp theo để phổ biến công khai đến các đối tượng được thụ hưởng.
Về hạn mức hỗ trợ cho vay, đại diện Quỹ phát triển nhà ở Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, cơ quan này đã đề xuất thành phố cho phép.
Mỗi công chức được vay 600 triệu đồng để mua nhà ở xã hội.
Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết đang lấy ý kiến các cơ quan đơn vị liên quan về vấn đề này để trình Ủy ban nhân dân thành phố xem xét.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ sáng nay của truyền hình Công an Nhân dân. Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi.
Liên tục cập nhật và chuyển đến quý vị trong các bản tin sau. Mời quý vị tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.